Đoàn công tác tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Thường trực Tiểu ban Văn kiện làm trưởng đoàn, đã làm việc với Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn khẳng định.
Phương thức lãnh đạo của Đảng đối với Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân.
Từng bước được đổi mới theo hướng phát huy dân chủ, sáng tạo của các tổ chức.
Đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh những nỗ lực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong đổi mới nội dung.
Phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động, tập hợp và phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Đồng thời đề nghị Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần tiếp tục quan tâm trong triển khai thực hiện cương lĩnh.
Cũng như nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, ghi nhận những kiến nghị của Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để báo cáo tiểu ban văn kiện.